Theo Bộ Y tế, đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vẫn coi COVID-19 là đại dịch.
Và quan ngại tiếp tục có các biến thể không lường trước được của virus SARS-CoV-2.
Với những vấn đề còn tồn tại, Bộ Y tế khẳng định Việt Nam chưa nên coi dịch bệnh COVID-19.
Là bệnh lưu hành và tiếp tục phối hợp chặt chẽ với WHO cũng như các tổ chức quốc tế.
Quốc gia khác cũng như là cập nhật sự biến đổi của virus SARS cov hai.
Để có thể tham mưu Thủ tướng Chính phủ quyết định coi COVID-19 là bệnh lưu hành.
Khi đến thời điểm thích hợp.
Trong khi đó, liên quan đến đề xuất F0, F1 có thể làm việc.
Bộ Y tế vừa xin ý kiến Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, Bộ Y tế đề xuất người nhiễm SARS-CoV-2 F0 không có triệu chứng.
Đang trong thời gian cách ly tự nguyện tham gia làm việc có thể làm việc trực tuyến.
Không tiếp xúc với người xung quanh hoặc được phép tham gia hỗ trợ chăm sóc.
Theo dõi điều trị người mắc covid mười chín trong gia đình, cơ sở lưu trú.
Hoặc tại các cơ sở điều trị bệnh covid mười chín phù hợp với nhiệm vụ được giao.
Và thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
F1 đã tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Chỉ cần theo dõi sức khỏe 10 ngày, có thể làm việc trực tuyến hoặc trực tiếp.
Để tạo điều kiện thuận lợi bảo đảm thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Y tế đề xuất giảm thời gian cách ly y tế.
Nhưng tăng cường khuyến cáo thực hiện biện pháp 5K để hạn chế nguy cơ lây nhiễm.